Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2021.
Theo đó, tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Tại đây ghi nhận số ca nhiễm tăng cao, đặc biệt có nhiều ổ dịch cộng đồng chưa rõ nguồn lây tại thành phố Cao Bằng và hai huyện Trùng Khánh, Hòa An.
Hơn nữa, dịp nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2022 đang đến gần, dự báo số lượng người dân đến và trở về tỉnh nghỉ Tết sẽ tăng cao.
Tỉnh Cao Bằng đã yêu cầu dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu như karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày 30 tháng 12.
Đối với các trường hợp đến hoặc trở về tỉnh từ các địa phương, khu vực có cấp độ dịch cấp 4, vùng đỏ, cấp độ 3, vùng cam.
Khi vào địa bàn tỉnh phải có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính được thực hiện trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Trường hợp chưa có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2, phải xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus SARS-CoV-2 kết quả âm tính mới được vào tỉnh.
Trong dịp nghỉ Tết, yêu cầu các cán bộ, công chức, viên chức, người lao động và khuyến cáo toàn thể nhân dân hạn chế di chuyển ra khỏi địa bàn tỉnh.
Tại các địa phương trong tỉnh, khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển, đặc biệt là từ các địa phương có cấp độ dịch thấp đến các địa phương có cấp độ dịch cao hơn và ngược lại.
Trừ các hoạt động vận chuyển lưu thông hàng hóa, dịch vụ sản xuất kinh doanh.
Không tổ chức các sự kiện văn hóa thể thao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Đối với các lễ hội xuân chỉ tổ chức phần lễ, không tổ chức phần hội và dừng các hoạt động văn nghệ.
Không tụ tập ăn uống đông người sau khi kết thúc các cuộc họp, hội nghị tổng kết cuối năm.
Hạn chế tối đa số người tại các đám cưới, đám hiếu, hỉ, gia đình tổ chức ký cam kết thực hiện nghiêm với chính quyền địa phương bằng văn bản.
Ủy ban nhân dân cấp xã, tổ covid cộng đồng giám sát việc thực hiện theo quy định.
Tăng cường kiểm soát phòng chống dịch tại chợ, nơi tập trung đông người.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2022, các khu vui chơi giải trí, khu điểm du lịch, di tích lịch sử.
Danh lam thắng cảnh thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Không tập trung đông người, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tại công điện số 5 cdubng ngày 23 tháng 7.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng vaccine covid mười chín, đảm bảo hoàn thành mũi hai cho người từ 18 tuổi trở lên trong tháng 12 năm 2021.
Cho trẻ từ mười hai tuổi đến dưới mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022, hoàn thành mũi thứ ba cho người từ mười tám tuổi trở lên trong quý 1 năm hai.
Tập trung các nguồn lực triển khai tiêm vét vaccine, thành lập các tổ tiêm vaccine lưu động, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Thuộc nhóm nguy cơ cao thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín lưu động ngay tại nhà.
Bảo đảm không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine.
Đầy đủ, trừ trường hợp chống chỉ định.
Các địa phương chủ động xây dựng mô hình tổ chăm sóc y tế lưu động để kịp thời theo dõi.
Hướng dẫn kiểm tra sức khỏe cho các trường hợp F điều trị tại nhà, F1 cách ly tại nhà.
Tiếp tục ra soát các cơ sở có thể chưng dụng làm cơ sở thu dung và điều trị f không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Để đảm bảo chủ động trước những diễn biến mới của dịch covid mười chín.
Nhất trí chủ trương thành lập và sử dụng cơ sở thu dung, điều trị các trường hợp mắc covid mười chín nhẹ và không có triệu chứng tại trường.